Thưa quý vị, nhà đầu tư mua các sản phẩm của dự án Coco Bay Đà Nẵng đang phải trải qua sự thất vọng.
Khi cam kết về lợi nhuận bị phá vỡ và các phương án mà chủ đầu tư đưa ra không cho thấy sự khả thi.
Không chỉ thất vọng vì chủ đầu tư phá vỡ cam kết, nhà đầu tư còn thất vọng bởi dường như.
Ngân hàng bảo lãnh tín dụng cho dự án đang đứng ngoài cuộc.
Trong khi khách hàng của Cocobay kỳ vọng ngân hàng bảo lãnh là cái phao cứu sinh khi xảy ra những trục trặc.
Trong thực hiện hợp đồng, thì những khẳng định của ngân hàng SHB đã như gáo nước lạnh.
SHB xin chia sẻ và khẳng định quyền kinh doanh là của chủ đầu tư, thỏa thuận giữa chủ đầu tư với khách hàng.
Và quyền kinh doanh của chủ đầu tư thực hiện theo luật doanh nghiệp và luật dân sự.
Do đó, việc giải quyết các vấn đề khúc mắc, các thỏa thuận giữa chủ đầu tư và khách hàng thuộc thẩm quyền.
Trách nhiệm của chủ đầu tư và khách hàng.
Tuy nhiên, với tinh thần hỗ trợ khách hàng, SHB sẵn sàng phối hợp hỗ trợ giải quyết nếu cần.
SH Bank đấy là có trách nhiệm rất cao bởi vì họ là nhà băng tài trợ duy nhất cho cả chủ đầu tư lẫn chủ sở hữu.
Tức là cả bên bán lẫn bên mua.
Thứ hai là trong cái quá trình kiểm soát dòng tiền ấy, thì cái kiểm soát cái dòng tiền đầu tư của SHB rõ ràng là của Thành Đô.
Thì rõ ràng SHB phải có trách nhiệm. Khi mà.
Khi mà họ đã sử dụng cái nguồn tiền thu nhập và nguồn tiền của khách hàng ấy mà không đúng mục đích.
Nhưng mà hoàn toàn là tôi chưa thấy cái trách nhiệm của SHB một cách rõ ràng trong chuyện này.
Ngoài ra thì thí dụ như là cái bảo lãnh về thời hạn xây dựng cũng như là các cái bảo lãnh khác mà SHB đã cam kết.
Thì chúng tôi cũng chưa thấy.
Chưa thấy cái vai trò và cái trách nhiệm của SCB một cách rất rõ ràng.
Tại sao nhà đầu tư thất vọng? Trả lời cho câu hỏi này lại là một câu hỏi khác.
Tại sao nhà đầu tư lại tin tưởng để mua sản phẩm của dự án Coco Bay?
Uy tín của nhà đầu tư là một phần.
Những viễn cảnh tươi đẹp qua bản vẽ, mô hình sinh động là một phần lớn.
Lợi nhuận hấp dẫn là một phần.
Còn một phần không kém quan trọng, đó là tin vào uy tín, sự thẩm định của ngân hàng.
Bởi các nhà đầu tư dù có là người có trình độ hiểu biết đi chăng nữa.
Thì cũng không thể tiếp cận với các thông tin tài liệu tài chính.
Chứng minh năng lực, khả năng thực hiện các dự án của chủ đầu tư.
Hơn ai khác, ngân hàng mới chính là người có được ưu thế đó.
Lại thêm một bài học nữa từ Coco Bay.
Đó là nhà đầu tư không thể đặt trọn vẹn niềm tin vào ngân hàng hay bất kỳ bên nào khác.
Mà phải tự tìm hiểu, đánh giá và phân tích.
Việc này không hề đơn giản với các nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Với những người dân bình thường khi tham gia vào thị trường bất động sản?
Là bên thứ ba rất quan trọng của dự án, nhưng điều đó không có nghĩa.
Ngân hàng có cùng lợi ích và sẽ đồng hành với nhà đầu tư trong toàn bộ quá trình thực hiện hợp đồng.
Và một điều quan trọng nữa, đó là các bên liên quan đã không làm rõ những nội dung quan trọng của hợp đồng.
Cam kết để nhà đầu tư có thể đánh giá những điều kiện, trách nhiệm, nghĩa vụ cũng như rủi ro.
Thế thì khi mà chúng tôi đánh giá là.
Một ngân hàng tham gia vào cùng với chủ đầu tư thì họ thẩm định, họ giải ngân.
Họ giám sát dòng tiền và họ quản lý toàn bộ những cái thu chi của cái dự án này.
Cũng như tiền của chúng tôi đầu tư vào thông qua ngân hàng, vay ngân hàng thì ngân hàng cũng quản lý hết.
và giải ngân trong thành đô thành đô thì ngân hàng cũng quản lý hết
Tất cả mọi thứ là đều ngân hàng quản lý.
Như những thông tin chính thức đã được phát đi từ phía ngân hàng.
SHB là ngân hàng bảo lãnh tiến độ bàn giao nhà của dự án.
Việc phá vỡ cam kết của công ty Thành Đô tại dự án Coco Bay Đà Nẵng.
Là câu chuyện về cam kết nghĩa vụ tài chính, không phải là vấn đề tiến độ.
Không chỉ riêng với Coco Bay, tất cả các dự án bất động sản hiện nay.
Bảo lãnh của ngân hàng đều là bảo lãnh tiến độ.
Như vậy, trong một biển thủ tục hành chính mà các dự án phải thực hiện khi triển khai dự án.
Có quy trình nào tạo lá chắn an toàn cho người mua?
Bà con thì không thể nào mà đi làm như một luật sư được.
Bà con không hiểu biết về mặt.
Pháp luật nhiều như thế thì có lẽ là nhà nước cũng nên cân nhắc.
Đưa ra những cái điều chỉnh về mặt quy định và luật pháp.
Bây giờ bà con là bị thiệt hại.
Nhà thì đóng tiền 95% rồi, nhà thì không nhận được.
Ngân hàng không có trách nhiệm trong việc bảo lãnh.
Thì quả thực rất khó.
Sẽ kiến nghị là ban hành trong cái pháp luật.
Trong cái hướng dẫn về kinh doanh bất động sản là cái mẫu hợp đồng.
Cái mẫu hợp đồng giữa chủ đầu tư và nhà đầu tư thứ cấp về condotel.
Trong đó quy định quyền và trách nhiệm của người bán và người mua.
Cái quyền tính pháp lý về cam kết.
Thế rồi một số các cái thông tin thậm chí có thể là có những cái lưu ý hay cái cảnh tỉnh.
Về vấn đề về lợi nhuận, về vấn đề khác.
Như vậy, bảo lãnh của ngân hàng không phải cây gậy thần giải quyết mọi vấn đề.
Hay hạn chế rủi ro cho nhà đầu tư.
Tại thời điểm này, chỉ còn uy tín, nền tảng tạo nên giá trị thương hiệu.
Cũng là sự sống còn của doanh nghiệp trên thị trường.
Là điểm tựa cuối cùng để nhà đầu tư có thể bấu víu.
Mà uy tín, thương hiệu có đắt, có rẻ.
Tùy thuộc vào tâm và tầm của doanh nghiệp.